Tại dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ tháng 4, Bộ Công an đề xuất hàng loạt thay đổi về phân hạng giấy phép lái xe, trong đó giấy phép lái xe cấp cho người lái mô tô được chia thành 3 hạng.
Cụ thể, giấy phép lái xe hạng A1 được cấp cho người lái mô tô hai bánh dung tích xi lanh đến 125 cc hoặc công suất động cơ điện đến 11 kW.
Hạng A cấp cho người lái xe có dung tích xi lanh trên 125 cc hoặc có công suất động cơ điện trên.
11 kW. Hạng B1 cấp cho người lái xe mô tô ba bánh và các loại xe thuộc hạng A1.
Người khuyết tật lái mô tô ba bánh được cấp giấy phép A1, các giấy phép hạng này không có thời hạn.
Đây là điểm mới về phân hạng giấy phép lái xe so với quy định hiện hành.
Theo Luật Giao thông Đường bộ 2008 đang có hiệu lực, giấy phép lái xe mô tô gồm các hạng A1, A2, A3 và B1.
Trong đó hạng A1 cấp cho người lái xe từ 50 đến 175 cc, A2 từ 175 cc.
Như vậy, theo dự thảo mới, hạng A sẽ thay thế cho hạng A2 hiện hành, đồng thời thay đổi ngưỡng dung tích xi lanh với A1 từ 175 cc xuống 125 cc, hạng B1 thay thế hạng A3.
Ngoài ra, cơ quan soạn thảo cũng đã bổ sung ngưỡng phân hạng A1 và A dựa theo công suất động cơ điện khi thị trường xe điện Việt Nam và thế giới đang phát triển.
Luật hiện hành chưa quy định điều này.
Đối với người lái ô tô, Bộ Công an đề xuất giấy phép hạng B có thời hạn 10 năm dành cho người lái xe đến 8 chỗ ngồi, không.
Do lái xe, ô tô tải và chuyên dùng trên 3,5 tấn.
Hạng A4 dành cho người lái máy kéo đến 1 tấn được đề xuất bỏ.
Người khuyết tật lái ô tô số tự động có cơ cấu phù hợp được cấp giấy phép hạng B.
Luật hiện hành quy định hạng B1 cấp cho tài xế lái ô tô đến 9 chỗ, không hành nghề lái xe và B2 dành cho người hành nghề lái xe.
Tại dự thảo mới, Bộ Công an gộp hai hạng B1 và B2 thành hạng B.
Giấy phép lái xe hạng C dành cho lái xe tải từ 3,5 tấn theo luật hiện hành được đề xuất tách thành C1 dành cho lái xe từ 3,5 đến 7,5 tấn và C trên 7,5 tấn.
Giấy phép lái xe hạng D lái ô tô từ 10 đến 30 chỗ, theo luật hiện nay dự kiến sẽ tách thành hạng D1 từ 8 đến 16 chỗ ngồi và D2 từ 16 đến 29 chỗ.
Giấy phép lái xe hạng E trên 30 chỗ hiện nay sẽ được thay thế bằng hạng D, gồm cả xe giường nằm và xe buýt.
Tại dự thảo, Bộ Công an cũng khuyến khích người dân đang sử dụng giấy phép lái xe không thời hạn cấp trước ngày 1 tháng 7 năm 2012 đổi sang thẻ nhựa mới PET.
Đề xuất này nhằm chuẩn hóa dữ liệu để phục vụ quản lý theo chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Cơ quan soạn thảo kỳ vọng việc này sẽ giúp giảm tải thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân tham gia giao thông.
Khi người dân đổi giấy phép lái xe sang thẻ nhựa, thông tin được tích hợp trên ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Hiện nay giấy phép lái xe không thời hạn bằng A1, A2 và A3 đang tồn tại cả bản giấy và thẻ nhựa.
Bản giấy hiện chưa thể cập nhật trên ứng dụng VNeID do không cập nhật số chứng minh nhân dân hoặc số chứng minh nhân dân chỉ có 9 số, thiếu thông tin về ngày tháng năm sinh.
Vì vậy, Bộ Công an cho rằng việc đổi giấy phép lái xe sang thẻ nhựa sẽ hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia và phù hợp với thông lệ quốc tế.
So với bản dự thảo ra vào tháng 9 năm 2023, việc đổi giấy phép lái xe từ giấy sang thẻ nhựa đã chuyển từ bắt buộc.
Sang khuyến khích. Hiện nay người đổi giấy phép không cần giấy khám sức khỏe và hồ sơ giấy phép cũ, lệ phí 135.000 đồng.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải mới đây vừa ký ban hành Thông tư 05/2024 sửa đổi thông tư liên quan đến lĩnh vực vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ, phương tiện và người lái.
Thông tư với nhiều điểm mới có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 6. Theo đó, ngoài việc học viên được lựa chọn học lý thuyết online.
Thì thông tư 05 cũng bổ sung nhiều trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Đại diện Phòng Quản lý Phương tiện và Người lái Cục Đường bộ Việt Nam cho biết, Thông tư 05 bổ sung nhiều trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Trong đó có quy định nếu bị phát hiện cho người khác mượn giấy phép lái xe thì có thể bị cơ quan thẩm quyền thu hồi.
Cụ thể tại khoản 14 điều 4 của thông tư quy định cụ thể 6 trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe, bao gồm.
Người lái xe có hành vi gian dối để được cấp giấy phép lái xe.
Người lái xe tẩy, xóa, làm sai lệch các thông tin trên giấy phép lái xe.
Để người khác sử dụng giấy phép lái xe của mình, cơ quan có thẩm quyền cấp cho người không đủ điều kiện.
Có sai sót trong một các thông tin về họ tên, ngày sinh, quốc tịch, nơi cư trú, hạng giấy phép lái xe, giá trị cấp, ngày trúng tuyển, người ký.
Thông qua việc khám sức khỏe, cơ quan có thẩm quyền xác định trong cơ thể người lái xe có chất ma túy.
Ngoài ra, người có hành vi vi phạm phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và không được cấp giấy phép lái xe trong thời hạn 5 năm kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Nếu có nhu cầu cấp giấy phép lái xe phải học và sát hạch lại như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong quá trình xử lý vi phạm, một số đơn vị ghi nhận hiện tượng tài xế mượn giấy phép lái xe của người khác để làm thủ tục xử lý.
Tuy nhiên đây chỉ là các trường hợp cá biệt, không xuất hiện nhiều.
Theo Trung tá Phạm Văn Chiến, đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Trong thực tế tuần tra kiểm soát, kiểm tra trực tiếp giấy tờ liên quan đến phương tiện, tài xế thì đơn vị chưa phát hiện trường hợp nào sử dụng giấy phép lái xe của người khác.
Trung tá Phạm Văn Chiến đánh giá, việc thông tư mới xử lý nghiêm hành vi cho mượn giấy phép lái xe sẽ răn đe các tài xế có ý định cho thuê, mượn bằng lái để xử lý vi phạm giao thông. Theo quy định hiện hành, tại khoản 2 điều 8 thông tư 12 thì người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe.

trung tá phạm văn chiến đánh giá việc thông tư mới xử lý nghiêm hành vi cho thuê mượn bằng lái xe sẽ gian đe các tài xế có ý định cho thuê mượn bằng lái xe